Liên quan tới vụ việc tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Những ngày qua, người dân hết sức bất bình trước những hành động dã man.
Bất chấp luật pháp và mong muốn nghiêm trị những kẻ cố tình chống đối.
Và để có thông tin rõ hơn, Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng.
Người phát ngôn Bộ Công an đã có buổi trao đổi ngắn với chúng tôi vào chiều nay.
Đến hôm nay, chiều ngày 10 tháng 1 thì tình hình an ninh trật tự ở Đồng Tâm cơ bản đã ổn định.
Mọi hoạt động của người dân diễn ra bình thường.
Nhiều người dân tích cực hỗ trợ cho lực lượng công an, quân đội thực hiện nhiệm vụ tại đây.
Việc thi công xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn tiếp tục thực hiện theo kế hoạch đã đề ra.
Như các đồng chí đã biết, ngày 9 tháng 1 năm 2020.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội giết người, chống người thi hành công vụ và khẩn trương tiến hành các biện.
đối với người dân
Điều tra, làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Bước đầu thu giữ 8 quả lựu đạn, 38 chai bom xăng, 20 lít xăng, 12 tuýp sắt đầu gắn dao nhọn.
Ba hộp pháo sáng, một khẩu súng bắn điện, một thanh kiếm và một búa.
Ngoài 3 cán bộ chiến sĩ.
Công an nhân dân hy sinh trong khi làm nhiệm vụ mà Bộ Công an đã thông tin đến báo chí.
Thì cán bộ chiến sĩ tham gia đảm bảo an ninh trật tự thi công.
Tường rào sân bay Miếu Môn và người dân ở khu vực hiện nay đều an toàn.
Quan điểm của Bộ Công an đó là mọi người đều bình đẳng trước pháp luật.
Các quyền con người, quyền công dân phải được công nhận và được tôn trọng, được bảo vệ và được đảm bảo theo hiến pháp và pháp luật.
Đồng thời, mọi cái hành vi vi phạm pháp luật đều phải được điều tra xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo Công an thành phố Hà Nội phối hợp chặt chẽ với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội.
Khẩn trương tiến hành các biện pháp tố tụng, thu thập, củng cố chứng cứ tài liệu để điều tra, làm rõ vụ án theo quy định.
Đồng thời thực hiện chỉ đạo tốt về chế độ chính sách.
Đối với cán bộ công an hy sinh, có nhiều hình thức động viên, chia sẻ để thân nhân gia đình các cán bộ và toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Sớm vượt qua cái mất mát lớn lao này.
Bộ Công an sẽ phát động phong trào thi đua học tập làm theo tấm gương dũng cảm, không quản nguy hiểm.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ trong toàn lực lượng Công an Nhân dân.
các cán bộ công an hy sinh có nhiều hình thức động viên chia sẻ để thân nhân gia đình các cán bộ và toàn lực lượng công an nhân dân sớm vượt qua mất mát lớn lao này
Bộ Công an đã khuyến cáo người dân không tin, không nghe theo những cái luận điệu tuyên truyền xuyên tạc, nhất là trên các cái trang mạng xã hội phản động. Mọi thông tin có liên quan, Bộ Công an sẽ kịp thời thông báo để nhân dân cả nước biết, đồng hành với lực lượng Công an nhân dân trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, đảm bảo cuộc sống an toàn, lành mạnh, hạnh phúc của toàn thể nhân dân.